Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự lễ kỷ niệm 40 năm ngày khởi công xây dựng công trình Đại Thủy Nông Phú Ninh ngày 29 tháng 3 năm 1977, ngày 29 tháng 3 năm 2017 và gắn bia ghi công các tổ chức cá nhân đã ủng hộ tham gia trong quá trình xây dựng, quản lý, khai thác và bảo vệ hệ thống công trình hồ chứa nước Phú Ninh.
Công trình Đại thủy nông Hồ Phú Ninh được hoàn thành và đưa vào khai thác từ cuối năm 1985, có sức chứa gần 500 triệu mét khối nước, với hệ thống công trình đầu mối và hệ thống kênh dẫn nước ngày càng được kiên cố, mở rộng.
Đến nay, hồ Phú Ninh cấp nước tưới cho khoảng 24.000 hecta đất sản xuất nông nghiệp của thành phố Tam Kỳ và các huyện Núi Thành, Phú Ninh, Thăng Bình, Quế Sơn, Duy Xuyên, đồng thời cấp nước cho công nghiệp và dân sinh, cấp nước nuôi trồng thủy sản và kinh doanh du lịch sinh thái.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những nỗ lực vượt khó của chính quyền, nhân dân tỉnh Quảng Nam trong quá trình xây dựng, quản lý khai thác và bảo vệ hệ thống công trình hồ chứa nước Phú Ninh.
Đây là một công trình mang tính bước ngoặt, mở ra một giai đoạn mới cho phát triển nông nghiệp của tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước lưu ý, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục quan tâm sửa chữa, nâng cấp, quản lý tốt an toàn hồ đập, bảo đảm tích trữ đủ nước trong điều kiện biến đổi khí hậu, khai thác tối đa và hài hòa các giá trị của công trình để bảo vệ và phát triển rừng phòng hộ, cấp nước, du lịch và nuôi trồng thủy sản.
Phó Chủ tịch nước đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các bộ ngành hữu quan nghiên cứu hỗ trợ tỉnh Quảng Nam xây dựng thí điểm các mô hình phát triển sản xuất nông nghiệp cao, nông nghiệp thông minh trên cơ sở sử dụng nguồn nước từ hồ Phú Ninh và các công trình thủy lợi khác trên địa bàn tỉnh, Hồ Phú Ninh từng là công trình thủy lợi. góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Nam.